Các cán bộ và người dân bản Thọn Pẹ, huyện Căm Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào đã có nhiều hoạt động ý nghĩa hỗ trợ người dân xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Những việc làm này càng làm thắt chặt thêm tình đoàn kết hữu nghị giữa nhân dân hai nước, xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác cùng phát triển.
Chị Sư May rất vui mừng hôm nay được đi cùng đoàn cán bộ và nhân dân bản Thong Pẹ, huyện Căm Cợt, tỉnh Pô Ly Khăm Xây sang tham quan một số mô hình kinh tế xây dựng khu dân cư mẫu, vườn mẫu, các mô hình chăn nuôi hiệu quả tại xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn. Với suy nghĩ học tập kinh nghiệm để đưa sản phẩm áp dụng tại quê hương mình, nên bà Chay Gia Sơm Gia và chị Sư Mây đã tìm hiểu sâu một số mô
Như nuôi chim bồ câu, nuôi hươu lấy nhung và học hỏi kinh nghiệm trồng giống bưởi hồng Quang Tiến, giống ngô bắp lai hiện đang mang lại hiệu quả cao ở địa bàn xã Sơn Kim 1.
Ở đây nhiều mô hình lắm, lần này sang đây mình được tham quan và học tập nhiều kinh nghiệm chăn nuôi trồng trọt, mình vui lắm. Sau khi về Lào, mình sẽ áp dụng kinh nghiệm này để phát triển kinh tế, nâng cao thu nhập cho gia đình.
Thực hiện hiệu quả mô hình kết nghĩa.
Cụm dân cư hai bên biên giới năm 2009, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn và bản Thọng Pẹ, huyện Căm Cợt, tỉnh Pô Ly Khăm Xây Lào đã tổ chức ký kết.
Qua đó hai bên thường xuyên qua lại thăm thân, giao lưu, học hỏi lẫn nhau trong phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, từng bước xóa bỏ các tập tục lạc hậu, mê tín dị đoan.
Đặc biệt, xã Sơn Kim 1 đã hướng dẫn, chia sẻ về khoa học kỹ thuật trong trồng trọt, chăn nuôi, hỗ trợ các giống cây, giống con để nâng cao thu nhập cho bà con dân bản.
qua đó hai bên thường xuyên qua lại thăm sơn kim một huyện hương sơn và bản thọng pẹ huyện căm cợt tỉnh polikham say lào đã tổ chức ký kết